Thừa Thiên Huế hiện có khoảng 10.000 người từ ngoại tỉnh về chưa đủ thời gian 14 ngày.
Đang được cách ly giám sát y tế tại nhà.
Để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm chéo trong cộng đồng thì từ ngày 6 tháng 4.
Nếu vi phạm các nguyên tắc về cách ly tại nhà, những người này sẽ được đưa đi cách ly tập trung có trả phí.
Nhận tin báo một hộ dân trên địa bàn có người từ thành phố Hồ Chí Minh trở về.
Tổ công tác của phường Phú Bài, thị xã Hương Thủy đã đến tận nhà.
Tại đây, công an viên lấy thông tin cá nhân, cán bộ y tế lập biên bản theo dõi sức khỏe.
Và chính quyền địa phương sẽ thông báo những yêu cầu đối với công dân từ các địa phương có dịch. Tôi đi làm ở thành phố.
Hiện thống kê toàn tỉnh còn khoảng 10.000 người đến từ các địa phương có dịch chưa qua 14 ngày.
Trong đó có khoảng 7.000 người là con em trong tỉnh đi làm ăn xa trở về.
Với điều kiện cơ sở vật chất tại tỉnh Thừa Thiên Huế chưa thể đặt ra khả năng tổ chức cách ly tập trung cho số người này.
Nên trước mắt đã kêu gọi họ tự cách ly tại nhà.
Người dân khi phát hiện được thì phải kê khai y tế và có những chỉ dẫn cần thiết để cho ngành y tế phân loại.
Những yếu tố nguy cơ liên quan đến dịch tễ của đối tượng này.
Và trên cơ sở phân tích đấy thì chính quyền địa phương có phương án xét nghiệm, phân loại, cách ly cho đảm bảo phù hợp. Tôi nghĩ đây là hết sức quan trọng.
Nếu không giám sát cộng đồng tốt thì nguy cơ lây lan trong cộng đồng là hiện hữu và cái việc giám sát tốt cộng đồng.
Là một trong những yếu tố góp phần thành công trong việc ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh Covid 19.
Bên cạnh việc kê khai y tế thì phải tổ chức giám sát chặt chẽ, theo dõi liên tục số đối tượng này về sức khỏe.
Dịch tễ buộc cam kết không ra khỏi nhà khi chưa đủ 14 ngày.
Nếu vi phạm sẽ đưa vào khu cách ly có trả tiền. Đối với các trường hợp có nguy cơ dịch bệnh, tỉnh này sẽ lấy mẫu để xét nghiệm.